Hết, gia đình anh cũng không đủ tiền giống và tiền phân bón, chứ chưa nói đến tiền công chăm sóc và công thu hoạch. Năm nay nhà em là được trồng 2.000 gốc, nhưng mà chỉ có bán được trước đây bán được một tí thôi, khoảng 200-300 buồn thôi, còn lại thì ở với ngọn nương chín hết rồi. Giá thì nó thấp lắm, bây giờ thì chuối thì nó không ở gần đường ấy, nó ở xa ấy, thì nó toàn trong kia thì mình đi vận chuyển về nó khó lắm. Tính tất cả về còn 2.000 gốc thì mất khoảng.
Cùng chung hoàn cảnh với gia đình anh Lý, gia đình ông Ma Sủ cũng đầu tư hơn 100 triệu đồng để trồng 3.000 gốc chuối.
Với giá bán thấp như hiện tại thì dù có thu hoạch cũng không đủ tiền công vận chuyển.
Cực chẳng đã, những buồng chuối ở gần thì ông Sủ đành bán rẻ hoặc mang về cho lợn, còn những buồng chuối ở xa thì đành bỏ đấy.
Năm nay là giá rẻ như thế này thì Trung Quốc mua chỉ có 4 hào, Việt Nam mua chỉ có 1.000.
Thế thì nếu ở gần thì ta cứ trả tặng, bán được đồng nào hay đồng đấy, xu nào hay xu đấy.
Nhưng mà cái ở xa thì không bó công chặt thì cứ để thối ở trong nương.
Nếu mang được thì mang về cho lợn, không mang được thì cứ để thuê trong nương.
Không biết làm thế nào ấy.
Với gần 500 hectare, sản lượng ước đạt 15 tấn, đây là vùng chuối lớn nhất của tỉnh Lào Cai.
Mỗi năm mang về thu nhập hàng tỷ đồng cho người dân.
Theo chia sẻ của chính quyền xã Bản Lầu thì đây là đợt giá chuối giảm thấp nhất kể từ đầu năm.
Cách đây khoảng 10 ngày trở lại đây thì do phía bên kia Trung Quốc họ thu mua chậm nên cái giá chuối giảm xuống, hiện nay chỉ còn 1.500 đồng một kg đối với chuối loại A.
Một số tư nhân.
Nội địa đấy thì cũng nên thu mua chuối mang về bán chuối thương phẩm ở các cái tỉnh miền đồng bằng và Thanh Hóa.
Tuy nhiên thì cái sản lượng tiêu thụ cũng rất là chậm, hạn chế.
Mỗi một ngày thì bình quân vừa xuất bán sang bên kia biên giới và vừa bán trong nội địa đều được khoảng độ 6 đến 7 tấn, 6 đến 7 tấn chuối.
Thế mà hiện nay cái sản lượng chuối cần tiêu thụ ngay trong cái giai đoạn này giờ còn khoảng độ trên dưới 1.000 tấn.
Trước tình hình trên, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tiến hành kêu gọi một số doanh nghiệp chế biến.
Giúp đỡ bà con thu mua chuối nhằm giảm bớt thiệt hại về kinh tế.
Bên cạnh đó, tuyên truyền vận động bà con thu hoạch chuối để bán, tránh tình trạng chín rụng gây lãng phí.
Khuyến cáo người dân không mở rộng diện tích trồng chuối nữa mà chuyển sang trồng các cây có giá trị kinh tế khác như quế, sa nhân, mít Thái Lan.
Sáng nay tại Rạp Kim Đồng, Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc Liên hoan phim khoa học Việt Nam lần.
Thứ bảy năm 2017 với chủ đề Kỷ nhân sinh, thu hút sự quan tâm của đông đảo các vị phụ huynh và các em học sinh đam mê khám phá, sáng tạo khoa học.
Bộ phim đến từ 7 nước cùng các trò chơi và thí nghiệm khoa học thuộc chủ đề kỷ nhân sinh.
Khuyến khích ý thức khoa học của các bạn trẻ ở mọi độ tuổi.
Với hàng trăm suất chiếu cùng sự quan tâm của hàng chục nghìn lượt khán giả.
Liên hoan phim khoa học như một chương trình văn hóa trọng tâm của Việt Nam nhằm khuyến khích công tác giáo dục khoa học.
Và khuyến khích việc học một cách sáng tạo.
Với chủ đề kỷ nhân sinh, các bộ phim không chỉ đề cập đến hiện thực.
Trong hàng nghìn năm qua, con người đã tác động và thay đổi thiên nhiên.
Ngày nay, chúng ta cảm nhận kỷ nhân sinh qua sự biến đổi khí hậu và việc thế giới thực vật và động vật hoang dã đang lâm vào khủng hoảng.
Mà còn cho chúng ta thấy vẻ đẹp cũng như sự nhạy cảm mong manh, dễ bị tổn thương của các hệ thống sinh thái trên trái đất của chúng ta.
Liên hoan phim khoa học diễn ra từ nay đến ngày bảy tháng mười hai.
Tại 28 tỉnh thành.
Trên khắp cả nước.
Hôm nay, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ đã tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Công đoàn tỉnh Phú Thọ.
Ngày 9 tháng 10 năm 1947, ngày 9 tháng 10 năm 2017.
Năm qua, Công đoàn tỉnh Phú Thọ đã phát huy vai trò, thực hiện tốt chức năng của mình.
Giữ vị trí quan trọng và đã có những đóng góp to lớn vào quá trình đấu tranh bảo vệ và xây dựng đất nước.
Công đoàn tỉnh đã nêu cao tinh thần đoàn kết, tự lực tự cường, vận động.
Tập hợp công nhân viên chức lao động đi đầu trong mọi phong trào hành động cách mạng.
Chú trọng đổi mới mạnh mẽ nội dung, phương thức hoạt động và tổ chức công đoàn.
Thực sự là cầu nối giữa người lao động với chủ doanh nghiệp.
Nhân dịp này, 11 cá nhân đã vinh dự được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam tặng kỷ niệm chương.
Vì sự nghiệp xây dựng tổ chức công đoàn.
Mươi công nhân lao động có thành tích xuất sắc đã được Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Hiện nay một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động trên vùng biển phía đông của Philippines. Vào hồi 13 h.
Ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc, 124,9 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 13 h ngày 8 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,1 độ Vĩ Bắc.

Trên khu vực phía tây đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km trên giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Bên cạnh đó, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao tiếp tục hoạt động mạnh.
Nên từ ngày hôm nay mùng 7 tháng 10 đến ngày mùng 9 tháng 10.
Ở khu vực ven biển và vùng đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Vùng ven biển có nơi trên 150 mm.
Theo Bộ Y tế, từ đầu năm đến nay, cả nước đã ghi nhận hơn 70.000 trường hợp mắc tay chân miệng.
Tại tất cả các tỉnh thành trên cả nước.
Riêng tại Hà Nội, số ca mắc có giảm so với cùng kỳ năm trước.
Nhưng dự báo có thể phát triển thành dịch và lan rộng nếu không có các biện pháp phòng chống kịp thời.
Theo Sở Y tế thành phố, tình hình bệnh tay chân miệng có thể sẽ diễn biến phức tạp.
Bởi hiện chưa có vaccine và thuốc điều trị đặc hiệu bệnh này.
Cùng với đó, vấn đề ô nhiễm môi trường, diễn biến khí hậu bất lợi và điều kiện vệ sinh cá nhân.
Vệ sinh môi trường tại một số nơi còn kém.
Bộ Y tế cũng đề nghị các trường học cần thực hiện vệ sinh lớp học.
Làm sạch bề mặt và đồ chơi hàng ngày bằng xà phòng hoặc các chất tẩy rửa thông thường.
Cung cấp đủ nước sạch, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh tại các cơ sở giáo dục.
Để tổ chức khám, điều trị, xử lý kịp thời ổ dịch.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ xuất quân đoàn Việt Nam tham dự kỳ thi tay nghề thế giới.
Lần thứ 44 tại Abu Dhabi thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Diễn ra từ ngày tám đến ngày 20 tháng 10 năm 2015.
Đây là lần thứ 6 Việt Nam tham dự kỳ thi này.
Tham dự kỳ thi tay nghề thế giới lần thứ 44, đoàn Việt Nam có 13 thí sinh.
Dự thi ở 12 nghề như lắp cáp mạng thông tin điện tử, nấu ăn.
Lắp đặt đường ống nước, xây gạch, giải pháp phần mềm.
Đây là kỳ thi được đánh giá có quy mô tổ chức vượt trội từ trước đến nay.
Với 51 nghề, trong đó 49 nghề chính thức và 2 nghề trình diễn và 1.258 thí sinh tham dự.
Kỳ thi lần này cũng có nhiều đổi mới, đặc biệt trong cách thức đề ra.
Đề thi chỉ được công bố trước khi mà kỳ thi diễn ra.
Hai nữa là cái số đề mở mà 30% phải điều chỉnh thì cũng chỉ công bố trước 3 ngày.
Để ban tổ chức muốn là làm sao một kỳ thi nó càng ngày càng công bằng.
Càng ngày càng chuẩn xác và càng ngày càng mang tính khách quan cao hơn.
Để chuẩn bị cho kỳ thi, ngay khi trở về từ kỳ thi tay nghề ASEAN lần thứ 11 năm 2000.
Các thí sinh và chuyên gia Việt Nam đã bắt tay vào công tác huấn luyện với sự chuẩn bị sớm, kỹ càng.
Lý do tại sao Stephen Paddock đã tiến hành vụ xả súng. Hiện cảnh sát vẫn chưa có thông tin đáng tin cậy nào về động cơ gây án của hung thủ.
Cùng ngày, cảnh sát Las Vegas và Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI thông báo bắt đầu chiến dịch mới nhằm thu thập thông tin liên quan đến vụ xả súng.
Đồng thời kêu gọi người dân cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng.
Tính đến nay, cảnh sát đã thu được hơn 1.000 đầu đạn đã bắn và nhiều đoạn video giám sát của khu nghỉ dưỡng.
Trong số các đầu đạn thu được, có hai đầu đạn bắn trúng một bồn chứa nhiên liệu máy bay ở sân bay quốc tế McCarran ngay gần đó.
Điều cho thấy hung thủ có thể muốn gây ra một vụ thảm sát lớn hơn.
Cảnh sát Mỹ khẳng định hiện chưa có bằng chứng nào cho thấy tư tưởng của Paddock bị cực đoan hóa và không phát hiện mối liên hệ giữa IS và hung thủ.
Số người thiệt mạng trong vụ đánh bom liều chết ở Pakistan đã lên đến con số là 24 người.
Trong khi đó, Mỹ cũng ban bố tình trạng khẩn cấp trước khi bão Nết đổ bộ vào nước này.
Đây là những thông tin đáng chú ý trong cụm tin của chúng tôi.
Cảnh sát Pakistan thông báo số người chết trong vụ đánh bom liều chết bên ngoài một đền thờ Hồi giáo tại khu vực miền Tây Nam Pakistan hôm 5 tháng 10 đã tăng lên 24 người.
Sau khi có thêm 4 người chết trong bệnh viện vào đêm ngày 6 tháng 10.
Một sĩ quan cảnh sát cho biết hiện vẫn còn hơn 20 nạn nhân đang được điều trị trong bệnh viện.
Trong đó một số người bị thương rất nặng.
Vụ đánh bom xảy ra ở vùng Gandawa thuộc huyện Jamasi của tỉnh Balochistan.
giáp biên giới Iran và Afghanistan.
Một kẻ đã kích hoạt khối thuốc nổ mang trong người sau khi bị cảnh sát chặn lại bên ngoài một đền thờ Hồi giáo.
Vụ việc xảy ra khi bên trong đền thờ này có rất đông người đi lễ.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã nhận trách nhiệm tiến hành vụ đánh bom này.
Chính phủ Anh sẽ ra lệnh cấm buôn bán và xuất khẩu hầu hết các sản phẩm từ ngà voi.
Một quyết định chắc chắn sẽ nhận được sự hoan nghênh của các tổ chức bảo vệ động vật.
Bộ Môi trường Anh vừa thông báo sẽ bắt đầu quá trình tham vấn nhằm chấm dứt tình trạng buôn bán tất cả các sản phẩm ngà voi.
Quá trình tham vấn sẽ kéo dài 12 tuần và dự thảo về cấm buôn bán và xuất khẩu các sản phẩm chế tác từ ngà voi nhiều khả năng sẽ được đưa ra vào năm 2000.
Tuy nhiên, chính phủ Anh nói sẽ có một số trường hợp ngoại lệ, chẳng hạn cho các nhạc cụ và các sản phẩm có tầm quan trọng về văn hóa.
Mặc dù đã cấm buôn bán ngà voi nguyên chiếc, nhưng Anh vẫn là một nước xuất khẩu hàng đầu đồ cổ và các sản phẩm mỹ nghệ được chế tác từ ngà voi trong những năm gần đây.
Các tiểu bang Alabama, Florida, Louisiana và Mississippi đã đồng loạt ban bố tình trạng khẩn cấp khi cơn bão Nate tiến về phía nam nước Mỹ.
Bão Nate dự kiến sẽ trở thành cơn bão cấp 1 khi đổ bộ vào phía nam nước Mỹ tối ngày 7 tháng 10 hoặc rạng sáng ngày 8 tháng 10 theo giờ địa phương.
Trước đó, bão Nate cũng đã khiến chính phủ Costa Rica phải ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn lãnh thổ. Ủy ban khẩn cấp quốc gia của Costa Rica thông báo hiện tại đã có ít nhất 8 người thiệt mạng, 17 người mất tích.